Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường mạnh kết hợp với tác động của vùng hội tụ gió trên cao.
Đã khiến nền nhiệt độ tại Lào Cai đồng loạt giảm thấp, kèm theo mưa rào nhẹ, nhiệt độ tại các vùng núi cao rét hại.
Lúc 7 giờ sáng, các trạm khí tượng trong khu vực quan trắc đo được nhiệt độ thấp nhất đồng loạt giảm sâu so với ngày hôm trước.
Trong đó khu du lịch quốc gia Sapa nhiệt độ giảm mạnh xuống mức rét hại chỉ còn 9,8 độ C.
Không khí lạnh kèm theo sương mù dày đặc đã gây cản trở tầm nhìn cho người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, một số du khách lại tỏ ra thích thú với tiết trời đặc trưng của Sapa. Lần đầu tiên là em lên Sapa và với một cái thời tiết này em cảm thấy tuy là nó hơi sương mù một chút nhưng mà vẫn có cảm giác yên bình.
Hiện không khí lạnh vẫn tiếp tục tràn xuống các tỉnh miền Bắc, trong đó có Lào Cai.
Kết hợp với vùng hội tụ gió trên cao khả năng gây ra một.
Mưa trên diện rộng kéo dài khoảng 2 đến 3 ngày.
Trong đó vùng núi sẽ có rải rác mưa vừa.
Vì vậy người dân các huyện miền núi cần đề phòng mưa lớn cục bộ trái mùa gây lũ quét.
Trượt lở đất đá bất thường, cảnh giác với gió giật mạnh, sét đánh trong cơn rông.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai cũng ra công điện chỉ đạo các ngành chức năng.
Tăng cường giữ ấm và phòng chống đói rét cho người và gia súc.
Khuyến cáo mọi gia đình cần giữ gìn sức khỏe cho trẻ em và người cao tuổi.
Trong những ngày giá lạnh để phòng ngừa mắc bệnh.